chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Có 3 cán bộ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ, một cán bộ Ủy ban Nhân dân thị trấn Thanh Sơn và nhiều nhân viên quản lý quán karaoke New Ruby Khánh Linh tại huyện Thanh Sơn.
Cả 4 cán bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ và Ủy ban Nhân dân thị trấn Thanh Sơn đều từng đến hát tại quán karaoke New Ruby và Khánh Linh, có tiếp xúc với các nhân viên và quản lý quán, đều đã được phát hiện mắc COVID-19.
Đáng chú ý, có trường hợp Phó Bí thư Thường trực huyện ủy Tân Sơn có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 ngày 3 tháng 11.
Trước đó, vị này có đi hát tại quán karaoke New Ruby cùng một nhóm bạn và hai nhân viên quán.
Theo một lãnh đạo huyện ủy Tân Sơn, sau khi ông Phó Bí thư Thường trực có kết quả dương tính SARS-CoV-2, Ban chỉ đạo phòng chống dịch của huyện đã rà soát tất cả các cán bộ liên quan.
Trường hợp cán bộ thuộc diện F1 thì cho cách ly tại cơ quan và làm việc trực tuyến.
Đồng thời, huyện đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm PCR 2 lần cho tất cả các cán bộ của huyện ủy và Ủy ban Nhân dân huyện.
Kết quả đều âm tính.
Do đó, nhiều cán bộ liên quan là F1 và F2 nên các công việc huyện đang thực hiện chỉ đạo bằng hình thức trực tuyến.
Cán bộ nào không liên quan thì huyện sẽ cử đi chỉ đạo tại các xã.
Hiện tỉnh Phú Thọ vẫn duy trì cấp độ dịch ở cấp 2.
Có một huyện ở cấp 3 là huyện Thanh Sơn, 11 trên 13 huyện ở cấp độ 2 và huyện Đoan Hùng đang ở cấp độ 1.
Trên tinh thần phát hiện dịch đến đâu, thực hiện kiểm soát đến đó, tổ chức khoanh vùng rộng, truy vết nhanh và phong tỏa trên diện hẹp nhất có thể.
Đồng thời thực hiện nghiêm túc, sẵn sàng triển khai phương án phòng chống dịch, nhưng tỉnh không ngăn sông cấm chợ.
Thưa quý vị, các ca mắc COVID-19 mới trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện vẫn liên tục tăng.
Với diễn biến phức tạp đó, UBND tỉnh Phú Thọ đã tạm dừng nhiều hoạt động kinh doanh dịch vụ và ban hành nhiều biện pháp khẩn để phòng chống dịch.
Theo đó, văn bản của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ quy định các hoạt động hội họp, hội thảo, tập huấn trên toàn tỉnh sẽ phải diễn ra trong nhà.
Không quá 30 người trong cùng một phòng.
Các hoạt động ngoài trời không tổ chức quá 50 người trong cùng một địa điểm và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Tạm dừng hoạt động đối với một số dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, quán bar, karaoke, massage, cơ sở cung cấp dịch vụ internet.
Trò chơi điện tử, spa, làm đẹp, phòng tập gym, bia.
Đối với dịch vụ nhà hàng, quán ăn uống chỉ sử dụng tối đa 50% công suất.
Không tổ chức kinh doanh từ 21 h 30 đến 5 h sáng.
Tại các khu vực dịch cấp độ 3, cấp độ 4, chỉ phục vụ bán hàng mang đi, không được phục vụ tại chỗ.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ khác được phép thực hiện.
Xong, phải đảm bảo tuân thủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Yêu cầu phải đăng ký điểm khai báo y tế bằng mã QR tại các đơn vị.
Toàn bộ người đến cơ quan, đơn vị phải thực hiện khai báo y tế thông qua quét mã QR để thuận lợi truy vết.
Hoạt động vận tải hành khách, vận tải hàng hóa nội tỉnh, liên tỉnh.
Quy định của Bộ Giao thông Vận tải và hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải tỉnh.
Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ và Ủy ban Nhân dân các huyện, thành, thị.
Căn cứ hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo, đồng thời bám sát tình hình diễn biến dịch bệnh.
Để chỉ đạo tổ chức việc dạy, học tại các cấp học cho phù hợp.
Đối với các khu vực có nguy cơ cao thì tiếp tục triển khai dạy học theo hình thức trực tuyến.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tại các cơ quan hành chính sự nghiệp, các tổ chức đoàn thể giảm 30 đến 50% số người làm việc.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin vào làm việc trực tuyến từ xa.
Hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, các hoạt động biểu diễn văn hóa văn nghệ.
Thể dục thể thao được phép tổ chức với quy mô tối đa 20 người trên một phòng khép kín.
Hoặc không quá 30 người trên một địa điểm ngoài trời và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Hoạt động nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, tham quan du lịch được phép hoạt động xong.
Phải đảm bảo tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Đối với quy mô cấp xã, Chủ tịch tỉnh Phú Thọ yêu cầu căn cứ diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân cấp huyện thường xuyên đánh giá mức độ nguy cơ ở quy mô cấp xã.
Để chỉ đạo áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Song không thấp hơn các quy định chung trong toàn tỉnh.
Đối với các xã, phường, thị trấn hoặc khu vực được đánh giá mức độ nguy cơ ở cấp độ 4.
Khoanh vùng quy mô toàn xã, phường, thị trấn để tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Theo hướng dẫn của ngành y tế.
Sau khi đánh giá nguy cơ, Ủy ban nhân dân cấp huyện căn cứ tình hình thực tế.
Để thu hẹp vòng phong tỏa ở các quy mô nhỏ hơn, khu hành chính, cụm dân cư, tổ dân phố cho phù hợp.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng, tỉnh Phú Thọ yêu cầu người dân đến hoặc trở về từ các vùng có dịch.
Phải thực hiện khai báo y tế tại một trong các địa điểm ubnd xã, trạm y tế, khu dân cư.
Tổ covid mười chín cộng đồng để được hướng dẫn áp dụng biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Các xã có nguy cơ dịch được xác định ở cấp độ 4 và các vùng phong tỏa thuộc tỉnh Phú Thọ.
Và các tỉnh, thành phố trên toàn quốc phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Trong vòng 72 giờ bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm, phải thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Tại cơ sở y tế có chức năng và tự trả phí xét nghiệm.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú đủ 7 ngày kể từ ngày đến và về địa phương.
Cơ quan y tế lấy mẫu xét nghiệm hai lần, trong đó lần thứ hai xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Cá nhân tự chi trả chi phí xét nghiệm.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine thì phải cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú đủ 7 ngày kể từ ngày đến về địa phương.
Cơ quan y tế lấy mẫu xét nghiệm hai lần, trong đó lần thứ hai xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Cá nhân tự chi trả phí xét nghiệm.
Người chưa tiêm vaccine phải cách ly tại nhà.
Hoặc nơi lưu trú đủ 14 ngày kể từ ngày đến về địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm 3 lần, trong đó lần thứ ba xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Cá nhân tự chi trả phí xét nghiệm.
Trường hợp không đảm bảo điều kiện phòng chống dịch để cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú thì phải cách ly tập trung cấp huyện hoặc cách ly tại khách sạn có thu phí.
Trường hợp là người cao tuổi, người bệnh nền, phụ nữ mang thai.
Trẻ em dưới 16 tuổi thuộc diện cách ly.
Phải thực hiện cách ly tại nhà hoặc tại cơ sở y tế nếu cần thiết.
Và có người chăm sóc cách ly cùng theo quy định.
Cùng với kế hoạch ứng phó dịch bệnh, tỉnh Phú Thọ phải lường trước kịch bản xấu.
Để có sự chuẩn bị, chủ động hơn một bước, cao hơn một mức so với tốc độ lây của dịch.
Trong tình huống dịch bệnh còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Phú Thọ tuân thủ các nguyên tắc từ những ngày đầu chống dịch.
Và ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng và điều trị tích cực.
Tuy nhiên, cần điều chỉnh linh hoạt và bám sát thực tiễn.
Các lực lượng chức năng phải ngăn chặn, giám sát dịch bệnh lây lan nơi đang an toàn.
Phát hiện sớm, thực hiện cách ly nghiêm, khoanh vùng hẹp, điều trị từ sớm.
Phó Thủ tướng nêu rõ, cùng với kế hoạch ứng phó dịch bệnh.
Phú Thọ phải lường trước kịch bản xấu để có sự chuẩn bị.
Chủ động hơn một bước, cao hơn một mức so với tốc độ lây của dịch.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế tập trung phân bổ đủ vaccine.
Để tỉnh Phú Thọ tiêm mũi 1 cho 100% người từ 18 tuổi trở lên.
Sau khi hoàn thành tiêm vaccine, tỉnh Phú Thọ cần tổ chức đội tiêm.
Để hỗ trợ cho các địa phương khác khi có yêu cầu.
Về xét nghiệm, tỉnh Phú Thọ cần kết hợp các phương thức xét nghiệm.
Mẫu đơn, mẫu gộp, xét nghiệm nhanh.
Xét nghiệm real time RT-PCR đạt hiệu quả cao nhất nhưng tránh xét nghiệm tràn lan lãng.
Để chuẩn bị cho học sinh trở lại trường, Phó Thủ tướng nêu rõ.
Việc không được trực tiếp đến lớp ảnh hưởng rất lớn đến học tập.
Và phát triển tâm sinh lý của học sinh.
Đây không chỉ là nhu cầu của học sinh mà còn là của phụ huynh học sinh.
Hiện nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến nghị tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Chưa có khuyến nghị chính thức tiêm cho trẻ.
Tuy nhiên, không thể đợi tiêm hết vaccine hoặc hết ca nhiễm trong cộng đồng mới cho trẻ đi học trở lại.
Phú Thọ cần căn cứ vào thực tiễn, linh hoạt để từng bước mở lại hoạt động giáo dục trực tiếp.
Có phương án hướng dẫn chi tiết các quy định phòng chống dịch trong lớp học, khi ra chơi.
Phương án xử lý khi có ca mắc trong trường học, Phó Thủ tướng yêu cầu.
Tỉnh cũng đã chỉ đạo Sở Y tế các huyện thành lập ngay các trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người bệnh F, cung cấp đảm bảo đủ các trang thiết bị y tế, thuốc điều trị.
Y tế theo quy định, nhất là việc cung cấp thông tin đường dây nóng tại các trạm y tế lưu động.
Trung tâm chỉ huy phòng chống dịch cấp xã để kịp thời xử lý, hỗ trợ người bệnh.
Ông Nguyễn Huy Ngọc cho biết, Phú Thọ xây dựng kế hoạch đáp ứng phòng chống dịch COVID-19.
Trong tình hình mới với 5 cấp độ dịch, với mức độ đáp ứng cao nhất lên đến 5.000 ca mắc.
Với chủ trương khi phát hiện ổ dịch, tổ chức khoanh vùng rộng.
Truy vết nhanh và phong tỏa trên diện hẹp nhất có thể.
Tỉnh duy trì 6.184 tổ phòng chống COVID-19 cộng đồng, 42 đội đáp ứng nhanh y tế tuyến tỉnh.
Huyện cùng với các phương tiện, trang thiết bị, hóa chất thiết yếu và tổ chức thường trực suốt.
Ngày đêm trong tuần, sẵn sàng triển khai nhiệm vụ điều tra dịch tễ, truy vết.
Sàng lọc xét nghiệm, khoanh vùng xử lý.
Tỉnh đã tiêm 832.698 mũi vaccine phòng COVID-19, trong đó có 731.936 người đã được tiêm ít.
Một mũi, đạt 69% dân số trên 18 tuổi, 100.762 người được tiêm đủ hai mũi, đạt 9,5.
Ngày 2 tháng 11, tỉnh được phân bổ 275.000 liều vaccine, phấn đấu hoàn thành trong 3 ngày để.
Đạt trên 90% người dân được tiêm ít nhất một mũi vaccine trong tháng 11 năm 2021.
Tính từ ngày 14 tháng 10, toàn tỉnh đã thực hiện trên 1 triệu mẫu xét nghiệm test nhanh.
Bên cạnh đó, Phú Thọ đang triển khai 12 máy xét nghiệm.
Real time RT-PCR tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và Trung tâm Y tế cấp huyện.
Tổng công suất xét nghiệm từ 5.000 mẫu đơn trên một ngày, đảm bảo việc trả kết quả xét nghiệm trong thời gian dưới 12 giờ.
Việc tự xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 đã được hướng dẫn triển khai rộng rãi đối với cơ quan, doanh nghiệp.
Người dân, cho phép các cơ sở kinh doanh dược, nhà thuốc, quầy thuốc cung ứng test xét nghiệm nhanh.
Trong danh mục quy định của Bộ Y tế để người dân chủ động tự thực hiện.
Tỉnh Phú Thọ đã xây dựng phương án 3 tầng điều trị.
Cụ thể, tầng 3 thu dung điều trị người bệnh mức độ nặng và nguy kịch với quy mô tối đa 480 giường hồi sức tích cực ICU.
Tầng 2, thu dung điều trị người bệnh mức độ nhẹ và vừa với khoảng 1.300 giường tại các bệnh viện dã chiến cấp huyện.
Khi cần thiết, có thể nâng công suất tối đa 5.500 giường.
Tầng 1 cách ly, điều trị người bệnh không triệu chứng.
Theo mô hình điều trị F0 tại nhà, dự kiến đáp ứng tối đa cho khoảng 11.000 ca.
Ngành y tế đã xây dựng phương án sẵn sàng thiết lập và kích hoạt 225 trạm y tế lưu động.
Tại 225 xã, phường, thị trấn trên toàn tỉnh, thành lập 6.184 tổ chăm sóc F0 tại cộng đồng.
Các lực lượng có phương án thiết lập mạng lưới chuyển tuyến theo từng tầng điều trị.
Tăng cường hội chẩn trực tuyến và các cơ sở điều trị ở tầng 1.
Bố trí cán bộ xuống tuyến dưới để phối hợp hướng dẫn sàng lọc bệnh nhân.
Và áp dụng các biện pháp chuyển người bệnh hợp lý, tránh để quá nặng mới chuyển.
Phú Thọ xây dựng danh mục thuốc theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đáp ứng với các cấp độ dịch bệnh.
Thực hiện cấp phát túi thuốc F cho người bệnh COVID-19 điều trị tại nhà.
Xây dựng kế hoạch đảm bảo oxy y tế, bồn chứa oxy hóa lỏng, vỏ bình chứa oxy y tế.
Dự trữ và phương án đáp ứng các cấp độ dịch bệnh trên địa bàn.
Sẵn sàng đáp ứng đủ oxy y tế cho cả ba tầng điều trị.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của các ca bệnh mới trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, hiện tại thành phố vẫn đang xây dựng những kịch bản phương án ứng phó thích hợp để có thể sẵn sàng ứng phó trong mọi tình.